Tại Đà Nẵng, trước tình hình sốt xuất huyết đang tiếp tục có diễn biến phức tạp và có chiều hướng ngày càng gia tăng nhanh.
Mới đây, Sở Y tế thành phố đã có văn bản đề nghị chỉ đạo biện pháp hành chính đối với hộ gia đình có loang quăng, bọ gậy và không phối hợp phun hóa chất diệt muỗi.
Theo thống kê tính từ đầu năm đến nay, thành phố Đà Nẵng đã có gần 5.000 ca mắc sốt xuất huyết, tăng hơn 2 lần so với cùng kỳ năm ngoái.
Dự báo tình hình dịch bệnh tiếp tục diễn biến phức tạp và tăng nhanh do thời tiết đang vào mùa mưa, muỗi vằn dễ sinh sôi phát triển.
Công tác diệt lăng quăng bọ gậy gặp nhiều khó khăn khi một bộ phận người dân chưa quan tâm thực hiện phòng chống sốt xuất huyết.
Do đó, để tiếp tục nâng cao hiệu quả phòng chống sốt xuất huyết, Sở Y tế đề nghị Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng chỉ đạo Ủy ban nhân dân các quận huyện có giải pháp, biện pháp hành chính.
Đối với các hộ gia đình có lăng quăng bọ gậy và gia đình không phối hợp phun hóa chất diệt muỗi do Trung tâm Y tế các quận huyện tổng hợp báo cáo hàng tuần.